Tại thành phố Vị Thanh, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Hậu Giang đã phối hợp với Công ty Cổ phần Mía đường Cần Thơ tổ chức chương trình Thắp sáng ước mơ tuổi trẻ Hậu Giang.
Gia quân trao học bổng cho học sinh sinh viên vượt khó học tốt năm.
2017. Tại lễ ra quân, Casuco đã trao 80 suất học bổng cho các em học sinh, sinh viên vượt khó học tốt ở thành phố Vị Thanh.
Đây là hoạt động hết sức có ý nghĩa, vừa biểu dương khích lệ tinh thần, vừa góp phần tiếp sức cho các em có hoàn cảnh khó khăn, có điều kiện chuẩn bị tốt cho năm học mới.
Ngay sau lễ giao quân năm nay, công ty sẽ trao 516 suất học bổng và 20.000 quyển tập với tổng giá trị hơn 400 triệu đồng cho các em học sinh sinh viên có hoàn cảnh khó khăn vượt khó, học tốt năm 2000.
Là con em của các hộ dân trong vùng mía nguyên liệu của công ty ở các địa phương trên địa bàn tỉnh Hậu Giang gồm huyện Phụng Hiệp.
Thị xã Ngã Bảy và thành phố Vị Thanh.